Thưa quý vị, dịch bệnh Covid-19 thì vẫn đang có những diễn biến phức tạp và khó lường.
Nhất là khi nhiều biến thể mới của virus xuất hiện gây lo ngại sẽ tạo ra những đợt bùng phát dịch mới trong mùa đông năm nay.
Là nhận định của chuyên gia y tế trong buổi họp báo đã ra mắt bình xịt mũi Virareze, sản phẩm được Sở Y tế Hà Nội cấp mã hồ sơ vào ngày 30 tháng 11. Tại buổi họp báo, chuyên gia y tế khuyến cáo người dân cần tuân thủ nghiêm.